Trong thời gian qua, việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Việt Nam đã đạt được những kết quả.
Rất tích cực, về cơ bản dịch bệnh đã được kiểm soát. Để bảo đảm thành quả cũng như là chủ động.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19, trong khi diễn biến tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn còn.
Rất phức tạp. Ban chỉ đạo quốc gia đã đề nghị các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương và các bộ.
Ngành tiếp tục triển khai các biện pháp bảo đảm khám chữa bệnh an toàn, phòng chống dịch bệnh.
Trong tình hình mới. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số bệnh viện trên địa bàn thủ đô.
Tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, ngay tại lối vào nơi tiếp đón đều được chia rõ lối vào lối ra.
Người dân đến đăng ký khám đều được đo thân nhiệt và phải kê khai các thông tin y tế.
Điều này đã nhận được sự ủng hộ của người dân.
Mỗi người được dán một cái phù hiệu như này, tức là đã kiểm tra thân nhiệt và mọi thứ như quy định của bệnh viện đề ra rồi.
Tôi rất ủng hộ phòng hơn là chống.
Với phương châm phòng hơn chống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội vẫn luôn chủ động các biện pháp sàng lọc.
Thực hiện đúng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Bộ Y tế và Ban chỉ đạo quốc gia.
Dù mỗi ngày đều tiếp nhận lượt khám rất đông, do sau giãn cách xã hội, người dân đã yên tâm đến bệnh viện.
Mỗi ngày thì đều rà soát lại cái quy trình tiếp đón xem còn gì vướng mắc để đảm bảo là làm sao vẫn đáp ứng với nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng tăng của người bệnh.
Đồng thời vẫn đảm bảo được cái tính an toàn một cách tối đa cho người bệnh cũng như cho nhân viên y tế bệnh viện. Thì chúng tôi vẫn thực hiện cái biện pháp như đo thân nhiệt hàng ngày, kê khai tờ khai y tế, vẫn thực hiện theo cái quy trình đường vào của tất cả các khu nhà một cửa.
Còn tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, những ngày nắng nóng, bệnh nhân đến khám có ngày tăng tới 30%.
Tuy nhiên, bệnh viện đã bố trí nhiều trạm chốt đo thân nhiệt cho bất kỳ ai tới viện, bảo đảm không bỏ sót.
Mỗi người đều phải khai báo y tế tại bàn hoặc online dưới sự hướng dẫn và xác nhận của nhân viên y tế.
mới được vào khu vực đăng ký khám.
bệnh viện đã bố trí nhiều trạm chốt đo thân nhiệt cho bệnh nhân đến khám bảo đảm không bỏ sót
bệnh viện đã bố trí nhiều trạm chốt đo thân nhiệt cho bệnh nhân mới được bảo đảm
bệnh viện đã bố trí nhiều trạm chốt đo thân nhiệt cho bệnh nhân mới được bảo đảm